Bà nằm trong phòng trọ gần đó có nghe nên chạy ra. Bà thấy Toàn tạt acid khiến mọi người bị thương, bỏ chạy tán loạn.
Toàn còn cầm dao dí theo mọi người nên bà chạy tới khuyên ngăn Toàn thôi đừng làm vậy, có gì từ từ nói.
Một người trong nhóm nhậu bị tạt trúng mắt chạy không được xa. Toàn cầm dao chạy tới định đâm, nhưng người kia nói.
Anh đây Toàn ơi, có gì từ từ nói. Toàn sau đó mới dừng lại rồi cầm dao đi về phòng.
Cũng theo ông Phong, những người ngồi nhậu đều làm công nhân trong khu chế xuất Tân Thuận.
Chỉ có Toàn không làm chung. Toàn mới dọn về dãy trọ trên ở nên mọi người thường rủ Toàn nhậu chung cho vui.
Từ lúc Toàn dọn về dãy trọ, mọi người đã có nhậu với Toàn được vài lần, không ai xảy ra xích mích hay mâu thuẫn gì với Toàn.
Mỗi lần nhậu Toàn cũng rất vui vẻ, tính Toàn cũng hiền, không hiểu sao hôm qua Toàn lại như vậy.
Lúc hết nhậu, Toàn còn nói xin phép anh em về đi ngủ trước do uống đủ rồi.
Ông Phong nói thêm, có thông tin nhóm nói xấu Toàn, nhưng sự thật là không có.
Lúc Toàn đi vào phòng ngủ thì nhóm chỉ nói chuyện công việc, không ai nói gì liên quan đến Toàn nữa.
Liên quan vụ việc, ông Phong bị thương ở vùng mắt, mặt vẫn đang điều trị tại bệnh viện.
Được biết Toàn làm nghề sơn nước ở các công trình, mới dọn tới dãy trọ được hơn một tháng nay.
Can acid được Toàn lấy trong phòng vệ sinh của phòng trọ Toàn. Toàn sống cùng vợ và hai con ở phòng trọ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra vẫn đang lấy lời khai những người liên quan để làm rõ động cơ cũng như nguyên nhân dẫn đến vụ việc.
Toàn đã bị công an tạm giữ để điều tra.
Ngay sau khi nhận biết được rằng mình đã bị tạt acid, nhóm bạn nhậu của Toàn đã ngay lập tức được đưa vào bệnh viện Chợ Rẫy chữa trị.
Tối 23 tháng 5, đại diện Bệnh viện Chợ Rẫy Tp Hcm cũng đã thông tin chính thức về tình hình sức khỏe của các nạn nhân trong vụ việc nói trên.
Theo bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Thị Việt Hồng, khoa mắt, Bệnh viện Chợ Rẫy tp Hcm cho biết.
Nơi đây tiếp nhận điều trị cho ba bệnh nhân nam, lần lượt sinh năm 1984.
1988 và 1990. Trong đó có 2 ca ngụ thành phố Hồ Chí Minh và một trường hợp ở Đồng Tháp.
Các bệnh nhân nhập khoa cấp cứu vào khoảng 23 h ngày 22 tháng 5 trong tình trạng nặng, cần báo động đỏ và hội chẩn nhiều chuyên khoa.
Trong đó hai bệnh nhân được rửa mắt ngay tại khoa cấp cứu, ca còn lại phải đưa vào phòng mổ để rửa và xử lý loại bỏ hóa chất.
Sau khi chuyển lên khoa mắt, các bệnh nhân được dùng kháng sinh, kháng viêm, giảm đau tại chỗ và toàn thân.
Cũng như tiếp tục rửa mắt, thoa thuốc bỏng vùng da tổn thương.
Hiện tại có hai bệnh nhân bỏng mắt độ 2, thị lực đếm ngón tay trên 1 mét, tiên lượng tốt.
Bệnh nhân còn lại có thị lực bóng bàn tay một bên mắt, bỏng độ 2 và cần theo dõi thêm.
Còn bác sĩ Phạm Phước Tiến, phó khoa bỏng, phẫu thuật tạo hình cho biết.
Khoa tiếp nhận điều trị một bệnh nhân nam sinh năm 1986, quê Long An, bị tạt acid vào người trong sự việc nêu trên.
Thời điểm vào viện đêm 22 tháng 5, bệnh nhân tỉnh, bỏng khá nặng vùng mặt, thân và tay.
Bệnh nhân được hội chẩn các chuyên.
Khoa như mắt, bỏng, bệnh nhiệt đới, nội soi và hô hấp.
Năm bệnh nhân được chỉ định nội soi nhưng sau đó lâm vào biến chứng suy hô hấp.
Phải đặt nội khí quản và thở máy trước khi chuyển vào khoa bỏng lúc 6 giờ ngày 23 tháng 5.
Tại đây, bệnh nhân tiếp tục thở máy, sử dụng thuốc an thần trong tình trạng mê.
Thay băng, chăm sóc vết thương bỏng, dùng kháng viêm, thuốc giãn phế quản.
Hiện tại bệnh nhân được chẩn đoán suy hô hấp do viêm phổi, bỏng kết giác mạc 2, mắt độ 3-4.
Bỏng da diện tích 15% độ 2 vùng mặt và tứ chi, biến chứng toan chuyển hóa và suy thận cấp.
Theo dõi hội chứng Brugada, một dạng rối loạn nhịp tim, tiên lượng rất dè dặt.
Tại Bệnh viện Trưng Vương tại quận 10 thành phố Hồ Chí Minh, nơi đây tiếp nhận một trường hợp bệnh nhân nam.
Chuyển từ bệnh viện quận 7 đến trong tình trạng bỏng hóa chất nặng.
Tuy nhiên khi chuyển từ khoa cấp cứu đến khoa bỏng, bệnh nhân đã ngưng tim, ngưng thở và không qua khỏi.
Dùng acid để giải quyết mâu thuẫn ngày càng trở nên phổ biến, mà một trong những nguyên nhân là do xuất phát.
Từ việc thiếu những quy định pháp lý thích hợp đối với loại tội phạm này.
Hành vi phạm tội này bị dư luận lên án mạnh mẽ, cơ quan chức năng cũng có nhiều biện pháp răn đe.
Thế nhưng đến nay tình trạng không có chiều hướng thuyên giảm.
Những đối tượng tạt acid hãm hại người khác sẽ phải chịu những tội gì?
Theo luật sư Trịnh Khánh Toàn, đoàn luật sư thành phố Hà Nội, điều chỉnh hành vi tạt acid bằng các tội danh quy định trong Bộ luật hình sự.
Vẫn còn giới hạn ở chính cơ quan xét xử.
Các vụ án tạt acid hầu hết được định tội theo điều 104, tội cố ý gây thương tích.
Thực ra tội danh này có khung hình phạt cũng rất nặng, cao nhất đến chung thân.
Tuy nhiên, nếu không xảy ra hậu quả chết người thì mức phạt cao nhất sẽ không được áp dụng.
Thế nhưng trong nhiều trường hợp, dù không xảy ra chết người thì thương tích trầm trọng đã hủy hoại cuộc đời, làm liên lụy đến nhiều người.
Mức hình phạt với người phạm tội dường như chưa tương xứng, nên tính giáo dục chung cho xã hội còn hạn chế.
Theo luật sư, phải xử lý thật nghiêm đối với hành vi tạt acid gây thương tích, có thể áp dụng tội danh sát hại người trong các vụ án loại này.
Với độ đậm đặc của acid và vị trí tạt trên người nạn nhân, đầu, mặt, thì việc họ còn sống là nhờ sự tiến bộ của khoa học.
Chứ không phải từ ý thức.
Người phạm tội muốn để cho nạn nhân sống.
Còn theo luật sư Ngọc Anh, văn phòng luật sư Quốc Thái, việc sử dụng acid để phạm tội chỉ được xem là hành vi sử dụng hung khí nguy hiểm.
Các điều luật không có quy định cứng rắn, tạt acid là hành vi phạm tội có tính chất côn đồ, dã man.
Khung hình phạt theo quy định mức cao nhất với tội cố ý gây thương tích theo Điều 104 Bộ Luật Hình sự là tù chung thân, không có mức tử hình.
Việc kết luận hành vi tạt acid phạm tội sát hại người hay cố ý gây thương tích.
Còn phải dựa vào mục đích của người phạm tội.
Nếu người phạm tội chỉ muốn gây thương tích cho nạn nhân, tạt acid có độ nhẹ, không tạt vào chỗ hiểm thì sẽ là tội cố ý gây thương tích.
Ngược lại, nếu như người phạm tội tạt acid loại có độ mạnh, acid sulfuric hoặc với liều lượng lớn và cố tình tạt vào chỗ hiểm như mắt, mồm, họng thì có thể sẽ bị kết tội sát hại người.
Tuy nhiên dù ở mức độ nào thì hành vi tạt acid cũng quá dã man, để lại hậu quả khôn lường cho nạn nhân.
Nhất là về tinh thần.
Do đó cần có khung hình phạt nghiêm hơn cho tội danh này.
Hy vọng những bệnh nhân bị bỏng trong vụ việc tạt acid tại quận 7 sẽ sớm bình phục và kẻ thù ác sẽ phải chịu bản án thích đáng từ pháp luật về hành vi của mình.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.